Công trình chào mừng Đại hội Đảng bộ các cấp thường gắn liền với việc xây dựng những hạng mục mới liên quan đến lĩnh vực hạ tầng, phục vụ tiện ích công cộng.
Nhưng tại Đà Nẵng, quận Ngũ Hành Sơn lại đang có một cách làm khác.
Địa phương này đã chọn mô hình trồng cây xanh tạo hình ảnh thân thiện, trong lành và gần gũi, vừa là công trình chào mừng thành công của Đại hội Đảng bộ nhiệm kỳ tới, vừa tạo điểm nhấn cho không gian đô thị sinh thái.
Khu vực dọc sông Cổ Cò thuộc phường Hòa Hải từng là địa điểm tập kết rác tự phát của người dân địa phương.
Hành vi xả rác sai quy định đã gây nên tình trạng ô nhiễm môi trường và mất mỹ quan đô thị kéo dài tại khu vực này.
Để cải tạo môi trường khu vực này, quận Ngũ Hành Sơn đã tiến hành san ủi mặt bằng, đồng thời huy động người dân, đoàn thanh niên trồng trúc vàng, hoa, tạo ra cảnh xanh, sạch, thoáng mát.
Hoang sơ, rác rến rồi nói chung là nó nhiều. Từ khi vườn trúc này lên thì nó đẹp hơn, thoáng mát hơn. Nói chung là ban đây là thấy nó sạch sẽ và nói chung là tuyệt vời.
Để công trình chào mừng Đại hội Đảng bộ quận có sức lan tỏa trong cộng đồng, ngay từ đầu năm, quận đã phát động lễ trồng hàng trăm cây anh đào, trúc dọc các tuyến đường trong khuôn viên danh thắng quốc gia đặc biệt Ngũ Hành Sơn, tạo khí thế ra quân sôi nổi, hào hứng trong từng cán bộ đảng viên và nhân dân.
Đến nay đã có 5 công trình xanh.
Được các phường đăng ký làm công trình chào mừng đại hội. Cây này nó hợp với đất cát, đặc biệt là cái mùa sau Tết là cái hoa anh đào này nó ra bông rất là đẹp, nó rộ rất đẹp, nó một cái màu hồng phấn, nó phủ xanh cả một cái khu vực này, lá rồi hoa, một cái điểm nhấn của di tích rất là.
Nhiệm kỳ 2020-2025, Đảng bộ quận Ngũ Hành Sơn đặt mục tiêu xây dựng nếp sống xanh thông qua việc vận động cộng đồng tham gia thường xuyên và tích cực vào phong trào.